Là người đặt những viên gạch đầu tiên xây dựng nên đoàn nghệ thuật người cao tuổi 19 tháng 5.
Vợ chồng nghệ sĩ Khắc Thiện và Minh Thông đã dồn hết tâm huyết của mình để tạo nên một sân khấu, một sân chơi dành riêng cho các nghệ sĩ của các đoàn nghệ thuật đã nghỉ hưu. Sau khi cô nghỉ hưu thì nghĩ cũng thấy nó cũng buồn mà nó cũng có những cái mà nó bị hẫng hụt. Thế mới nghĩ ra là thôi tập trung các anh chị em mà cùng.